Không còn cảnh xếp hàng chờ đợi hàng giờ để bốc số thứ tự khám bệnh bằng bảo hiểm y tế.
Giờ đây bệnh nhân có thể đăng ký khám bệnh tại nhà thông qua dịch vụ bốc số thứ tự khám bệnh qua điện thoại, hẹn lịch khám với bác sĩ.
Đây là giải pháp rất hữu ích đang được Bệnh viện Đa khoa thành phố Long Xuyên triển khai áp dụng.
Bước đầu đã giảm được tình trạng quá tải, giúp người dân tiết kiệm thời gian, công sức.
Hiện tượng quá tải khám chữa bệnh bảo hiểm y tế luôn là vấn đề bức xúc của bệnh viện lẫn nhân dân.
Nhiều năm qua, khi dân cư tại khu vực thành phố Long Xuyên và vùng phụ cận tăng đã khiến Bệnh viện Đa khoa thành phố Long Xuyên luôn chịu cảnh quá tải.
Do đó, ban giám đốc bệnh viện đã quyết tâm chấn chỉnh để chấm dứt cảnh hàng trăm người bệnh chen lấn xếp hàng mệt mỏi ngồi chờ tới lượt khám.
Theo đó, khu khám bệnh được phân luồng bệnh nhân bốc số thứ tự khám bệnh qua tổng đài bệnh viện hoạt động 24/24.
Người bệnh được hẹn giờ khám cụ thể với bác sĩ, không phân biệt bệnh nhân bảo hiểm y tế hay không có bảo hiểm y tế nên tình trạng quá tải bệnh viện được giảm xuống mức thấp nhất.